Nhiều năm trở lại đây, cây bưởi diễn đang trở thành cây làm giàu của người dân xã Phúc Ninh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Do hợp với khí hậu thổ nhưỡng, cây bưởi Diễn trồng ở Phúc Ninh sinh trưởng và phát triển nhanh, tốn ít công chăm sóc, cho quả ngon ngọt, hình thức đẹp, thương lái sẵn sàng đặt tiền mua cả vườn ngay từ khi quả vẫn còn non.
Cây bưởi diễn đã thực sự mang lại cuộc sống ấm no cho người nông dân.
Năm 2002, gia đình ông Vinh quyết định chuyển đổi sang trồng bưởi diễn theo hướng hàng hóa.
Vụ bưởi năm nay, gia đình ông Nguyễn Văn Vinh, thôn Khuôn Thống, xã Phúc Ninh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang vô cùng phấn khởi bởi vườn bưởi diễn của gia đình ông năm nay được mùa, trừ hết chi phí, được thu lãi hơn 400 triệu đồng.
Trước đây thì gia đình là trồng mía, làm cái mía thì nó rất vất vả mà giá cả nó bấp bênh.
Gia đình tôi đã chuyển sang trồng bưởi từ năm 2002. Thì so với trên cùng một diện tích giữa cây bưởi với cây mía thì là cây bưởi nó gấp cây mía rất nhiều lần, mà cái công để sản xuất nó cũng không vất vả bằng cây mía, hiệu quả kinh tế là nó rất cao.
Là người đầu tiên đưa cây bưởi diễn về xã Phúc Ninh, anh Nguyễn Văn Giàu, thôn Ao Dăm, được người dân nơi đây mệnh.
Danh là vua bưởi Phúc Ninh. Bắt đầu trồng bưởi diễn từ năm 2000.
Đến nay, gia đình anh Giàu có trong tay hơn 10 hectare bưởi, trong đó có 5 hectare đang cho thu hoạch ổn định.
Anh Giàu dự kiến vụ bưởi năm nay, mỗi hectare bưởi sẽ mang lại cho gia đình anh khoảng 600 triệu đồng.
Quyết định vẫn cứ là phải là cái dây dinh dưỡng, cái quy trình tạo cành tỉa tán thì nó phải là thông thoáng, thuận, quang hợp tốt.
Chăm sóc thì Phúc Ninh này cũng được các lớp tập huấn của bên.
Hội nông dân rồi thì bên khuyến nông người ta cũng chuyển giao các cái kinh nghiệm rồi.
Thì cái quy trình đấy thì ta áp dụng và là thực hiện theo đúng như thế.
Xã Phúc Ninh, huyện Yên Sơn hiện có 920 ha bưởi, trong đó hơn 420 ha đang cho thu hoạch.
Năm 2016, bưởi Phúc Ninh được Cục Sở hữu trí tuệ, Bộ Khoa học và Công nghệ cấp giấy chứng nhận nhãn hiệu tập thể.
Và đã có tem truy xuất nguồn gốc.
Ở Tuyên Quang, bưởi diễn Phúc Ninh đã trở thành thương hiệu uy tín đối với người tiêu dùng.
Trong thời gian tới thì để đảm bảo tiếp tục nâng cao cái giá trị sản phẩm của cây bưởi thì chúng tôi cũng đã.
Triển khai tới tất cả các hộ trên địa bàn xã, mở các hội nghị tập huấn khoa học kỹ thuật cũng như là.
Chuyển giao những kỹ thuật mới cho bà con áp dụng vào quy trình sản xuất để đảm bảo được.
Sản phẩm của quả bưởi theo sản phẩm VietGAP là cái sản phẩm an toàn cho không những là đảm bảo sức khỏe cho nhân dân.
Cũng như là để sản phẩm của bưởi của Phúc Ninh mà tiêu thụ trên địa bàn các tỉnh trong nước.
Và hướng tới là sẽ có sản phẩm bưởi của Phúc Ninh sẽ xuất khẩu.
Đến nay, xã Phúc Ninh, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã hoàn thiện hồ sơ trình Ủy ban nhân dân tỉnh.
Tuyên Quang thẩm định, xét công nhận đạt chuẩn nông thôn mới. Đạt được kết quả trên.
Có sự đóng góp không nhỏ những nguồn lực thu được từ sản phẩm bưởi diễn của xã.